Công an huyện Thiệu Hóa, tỉnh Thanh Hóa vừa điều tra làm rõ và bắt giữ ba đối tượng.
Đã có hành vi chặt phá hơn 700 cây keo của một hộ dân trên địa bàn.
Trước đó vào ngày 13 tháng 7, Công an huyện Thiệu Hóa nhận được tin trình báo.
Của một hộ dân ở thôn Đường, xã Thiệu Long về việc hơn 700 cây keo 2 năm tuổi.
Của gia đình bị kẻ xấu chặt phá.
Sau 3 ngày thu thập các tài liệu chứng cứ và sử dụng các biện pháp nghiệp vụ.
Khoanh vùng các đối tượng nghi vấn, công an huyện Thiệu Hóa đã bắt giữ 3 đối tượng.
Gồm Lê Văn Bảy, Lê Ngọc Mười và Lê Hữu Hùng đều là người ở thôn Đường.
Các đối tượng khai nhận trước đó do thả bò vào vườn keo của người bị hại.
Bị phát sinh mâu thuẫn nên đã chặt cây để trả thù.